Và các bạn, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình điểm báo ngày mùng 7 tháng 3 của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, ngày mai mùng 8 tháng 3, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP sẽ chính thức ký kết tại Chile. Báo Nhân dân số ra ngày hôm nay đã đăng tải bài viết của ông Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng Bộ Công Thương dưới nhan đề Hiệp định
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Liên quan các nội dung thuộc quan tâm riêng của mỗi nước sẽ được ký khi hiệp định CPTPP chính thức ký kết.
Do vậy, hiệp định CPTPP mới sẽ phù hợp hơn với năng lực thực thi của các nước trong bối cảnh mới.
Cũng liên quan đến vấn đề này, tờ Thanh Niên hôm nay có bài viết.
Ký kết CPTPP, cơ hội lớn từ áp lực cải cách.
Theo một số chuyên gia kinh tế, vấn đề mấu chốt là phải tích cực chuẩn bị các năng lực thực thi.
Để tuân thủ và năng lực vận hành để đáp ứng các điều kiện khắt khe.
Đòi hỏi rất cao của một hiệp định được coi là tiến bộ nhất.
Vấn đề năng lực bộ máy, năng lực con người, hệ thống luật lệ, chính sách và cơ chế bảo đảm sự tương thích.
Nguồn nhân lực, lực lượng doanh nghiệp, nghĩa là phải hành động theo tư duy đổi mới mạnh mẽ.
Với tinh thần cải cách cơ cấu triệt đề và xây dựng thể chế vượt trội.
Chấn chỉnh an ninh sân bay là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Từ vụ việc người tâm thần xâm nhập và lên tận máy bay ở Vinh, Nghệ An ngày 3 tháng 3.
Ghi nhận cho thấy hàng rào sân bay nhiều nơi đơn giản đến không ngờ, nhiều nơi có dấu hiệu không đạt chuẩn.
Tại một số sân bay, công tác kiểm tra an ninh còn lỏng lẻo.
Đặc biệt sân bay tại các địa phương cho thấy hàng rào quanh sân bay có nhiều nơi sơ sài.
Thấp khó ngăn được người có ý đồ xấu muốn xâm nhập sân bay.
Đây là những lỗ hổng an ninh cần nhanh chóng khắc phục.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa tổ chức hội thảo về chính tả trong chương trình.
Sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới nhằm giảm tối đa tình trạng loạn quy định chính tả.
Nhất là trong cơ sở giáo dục.
Sẽ có quy định mới về chuẩn chính tả là câu hỏi được nhiều người quan tâm.
Theo giáo sư Nguyễn Minh Thuyết, điều này là rất cần thiết vì hiện có nhiều quy định tương đối vênh nhau về chính tả.
Sắp tới khi thực hiện nghị quyết của Quốc hội cho phép thực hiện nhiều bộ hoặc nhiều cuốn sách giáo khoa.
Do các tổ chức cá nhân đứng ra biên soạn nếu không có quy định thống nhất về chính tả trong chương trình.
Sách giáo khoa sẽ dễ dẫn tới tình trạng mỗi bộ, mỗi cuốn sách giáo khoa do các nhóm tác giả khác nhau biên soạn.
Sẽ có những quy chuẩn khác nhau về chính tả, gây khó khăn lúng túng cho các nhà trường, giáo viên và người học trong quá trình dạy và học.
Liên quan đến đề xuất mới về nguyên tắc xây dựng thang bảng lương, trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Cần quy định cứng để tránh co rúm thang bậc lương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị chọn phương án vẫn quy định khoảng cách mang tính định lượng.
Nhưng giảm mức từ 5% xuống còn 3.
Phương án này có ưu điểm là nhà nước vẫn tạo ra sàn thấp nhất để tránh tình trạng doanh nghiệp ép tiền lương của người lao động ở mức thấp.
Nhưng có nhược điểm là hạn chế quyền chủ động cho doanh nghiệp trong việc xây dựng, quyết định việc xây dựng thang lương, bảng lương.
Gây ảnh hưởng đến cấu trúc thang lương, bảng lương khi doanh nghiệp xây dựng.
Những ngày gần đây, dư luận quan tâm đặc biệt đến thông tin quần thể danh thắng Tràng An.
Di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới bị xâm hại nghiêm trọng khi một công trình có quy mô lớn xây dựng không phép ngay trong vùng lõi của di sản được UNESCO công nhận.
Di sản Tràng An, vùng lõi bị xâm hại nghiêm trọng là nhan đề được đăng trên tờ Sài Gòn Giải Phóng.
Ông Phạm Văn Phúc, Phó Chánh Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã khẳng định sai phạm nghiêm trọng của công trình này.
Tuy nhiên, ông Phúc cũng thẳng thắn thừa nhận biện pháp tháo dỡ công trình liệu có trả lại được nguyên trạng vùng lõi di sản Tràng An là rất khó xác định chính xác.
Bởi việc dùng máy móc thi công, tập kết nguyên vật liệu đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến vùng lõi và việc tháo dỡ cũng không đơn giản, khó tránh khỏi ảnh hưởng.
Đến đầu năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có 17 điểm đen về tai nạn giao thông, trong đó có đến 11 điểm đen mới xuất hiện trong năm 2017.
Ám ảnh tai nạn trên những đường tử thần là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, một đoạn đường có từ 2 vụ tai nạn trở lên và có người chết được xem là điểm đen về tai nạn giao thông.
Phần lớn tình trạng mất an toàn giao thông tại các điểm đen về tai nạn giao thông là do lượng xe container, xe bồn, xe tải lưu thông tấp nập suốt ngày đêm.
Một số lái xe bất chấp biển báo cấm xe theo giờ vẫn chạy xe vào các đường nhánh gây nguy hiểm cho người đi xe máy.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.